với ba mươi thành viên tổ làm bánh trưng trong nhóm thiện nguyện new sun life for children

Với 30 thành viên tổ làm bánh chưng trong nhóm thiện nguyện New Sunlight for Children. Mỗi người một tay, mỗi người một việc, tất cả cùng góp sức vào nồi bánh chưng ấm áp nghĩa tình. Sự khác biệt lớn nhất ý, của bánh chưng bọn em gói ở đây là cái nguyên liệu đầu vào mình không thể mua được cái lá dong rừng, nên là mình phải thay bằng lá chuối. Lá chuối thì nhập khẩu nên là họ đã luộc sẵn này. Cái thứ hai là mình cũng không có cái lạt bằng rang nên là mình phải dùng tạm bằng dây ni lông để thay thế. Đấy là về cái nguyên liệu, chứ còn thành phần bên trong ấy thì cũng giống như là ở Việt Nam, bọn em cũng cố gắng dùng loại gạo ngon nhất có thể này, dùng đỗ, đỗ xanh, đã đồ lên và nắm thành viên, và dùng thịt ba chỉ đã ướp với muối và tiêu. Để có được mâm cơm Tết truyền thống, nhóm đã lên kế hoạch làm nem, làm giò, cùng nhau chuẩn bị cho Tết đã khiến cho những thành viên trong nhóm thấy gần gũi và có ý nghĩa hơn khi đã trải qua nhiều ngày khó khăn do dịch Covid-19. Trước hết là tôi cảm thấy rất là vui là mặc dù trong thời kỳ đại dịch như thế này mà đã có rất là nhiều các anh chị em đã nhiệt tình tới đây tham gia gói bánh chưng, và đây là một hoạt động rất là truyền thống của người Việt chúng ta và đặc biệt là có ý nghĩa ở đất nước xa xôi như thế này. Nhóm đã
Và quyên góp được 6.000 đô la Úc để giúp các trẻ em nghèo kém may mắn ở quê nhà Việt Nam.
Xa quê hương, được quây quần cùng nhau làm các món ăn truyền thống dân tộc, vừa được giúp các em nghèo ở trong nước được đi học là một trải nghiệm tuyệt vời của nhiều gia đình người Việt ở xa quê hương.
Hoạt động này cũng giúp cho các cháu nhỏ.
Hơn về truyền thống văn hóa quê hương nguồn cội. Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự. Công an tỉnh Bắc Kạn vừa thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Tạ Văn Thường, 40 tuổi, trú tại thôn Bản Lài, xã Chu Hương, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Về tội giết người, sau khi đối tượng này uống rượu say đã vô cớ đến nhà em dâu chém nhiều nhát gây thương tích nặng.
Cụ thể, ngày 16 tháng 12 năm 2021 tại thôn Bản Lài, xã Chu Hương, Thường sau khi uống rượu đã vô cớ đến nhà bà Nông Thị An, 34 tuổi, là em dâu Thường, gây sự và bất ngờ rút dao chém nhiều nhát vào đầu bà An, gây thương tật 55.
Sau khi gây ra vụ việc, Thường đã cầm con dao về nhà cất trên mái nhà của mình rồi đi ngủ.
Đối tượng Tạ Văn Thường được xác định là loạn thần do uống rượu.
Khi đang vận chuyển 9 kg ma túy đá thì bị lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh vây bắt. Phạm Văn Tặng trú tại xã Sơn Giang, huyện Hương Sơn đã lao xe máy vào đội hình tác chiến với tốc độ cao nhằm thoát thân, thế nhưng đã bị các trinh sát bắt giữ và khống chế.
Vào hồi 22 h 15 phút ngày 25 tháng 1 năm 2022, tại đường Hồ Chí Minh thuộc địa phận xã Hương Minh, huyện Vũ Quang, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Phạm Văn Tặng đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Khi bị vây bắt, đối tượng đã lao xe vào đội hình tác chiến với tốc độ lớn, hòng bỏ chạy nhưng đã bị các trinh sát tinh nhuệ khống chế bắt giữ an toàn.
Tăng vật thu giữ gồm 1 kg ma túy tổng hợp dạng đá, 8 kg ma túy ketamin, hai viên hồng phiến và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, Phạm Văn Tặng khai nhận số ma túy trên được lấy từ nhóm đối tượng người Lào ở khu vực biên giới huyện Vũ Quang để vận chuyển vào các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Những nỗ lực của đội ngũ nhân viên y tế đã giúp kiểm soát đẩy lùi dịch bệnh, nhưng vẫn cần hơn nữa những thay đổi từ ngành y.
Điều chỉnh tiền lương tháng đã đóng bảo hiểm xã hội là một trong những chính sách mới có hiệu lực trong tháng 2 này.
thưa quý vị và các bạn trong suốt hai năm vừa qua bác sĩ nhân viên y tế đã phải đối mặt với bác sĩ nhân viên y tế
bác sĩ nhân viên y tế đã phải đối mặt với bác sĩ nhân viên y tế
Biết bao khó khăn vất vả, chịu áp lực lớn cả về vật chất và tinh thần.
Trong đó thì có nhiều người đã hy sinh hạnh phúc gia đình để chiến đấu với đại dịch COVID-19, giữ sức khỏe và tính mạng cho nhân dân.
Vâng, đã có rất nhiều những hình ảnh, những câu chuyện phản ánh về sự nhọc nhằn, gian khổ đó để chúng ta càng cảm thấy biết ơn và trân trọng hơn những cống hiến hy sinh của các y bác sĩ giữa những ngày dịch bệnh.
Xuyên suốt các đợt dịch COVID-19 từ đầu năm 2020 đến nay.
Đã có hàng chục nghìn cán bộ, bác sĩ, nhân viên y tế đã phải gánh một khối lượng công việc khổng lồ, làm việc từ 8 đến 10 tiếng liên tục.
Có người thường xuyên phải trực cấp cứu tới 12 tiếng. Một bác sĩ gánh từ 100 đến 150 bệnh nhân.
Nguy cơ lây nhiễm luôn thường trực, có hàng nghìn bác sĩ, nhân viên y tế nhiễm COVID-19.
Trong số họ đã có người tử vong, nhiều bác sĩ khỏi bệnh ở lại điều trị, chăm sóc F0.
Ra ngoài đường thì mọi người cái không khí Tết nó tưng bừng.
Người đi ra đi vào mua hoa xong Tết chẳng hạn. Như các bạn thấy đấy, là ở đây chúng tôi là chẳng có cái gì cả.
Vẫn như vậy thôi, vẫn như công việc hàng ngày, đêm cũng như ngày, giống nhau hết.
Và nhiều khi cũng chẳng nhớ là đã tới đêm rồi, đang đêm cũng vẫn làm việc như ban ngày thôi.
Con bảo mẹ lại đi à, vì đợt trước mình cũng đã đi rồi.
Hiện tại thì mình cũng bảo thôi giờ con phải ở nhà cố gắng giúp mẹ thôi.
Nó lại ôm mình bảo là con không muốn cho mẹ đi đâu.
Bên cạnh công tác điều trị, chăm sóc người bệnh covid mười chín thì hệ thống y tế tuyến cơ sở cũng quá tải.
Với khối lượng công việc khổng lồ, từ truy vết đến tổ chức cách ly, tiêm chủng.
Quá trình chống dịch 2 năm nay là hệ thống y tế cơ sở nó không phải quá tải nữa mà hết tải rồi.
Thế thì đối với cả cái việc mà thay đổi chiến lược cách ly F0 tại nhà thì càng làm tăng cái khối lượng lên.
Và một điều rõ ràng chúng ta thấy là gì?
Cái lực lượng y tế cơ sở hiện nay đó là lực lượng cho thời bình, lực lượng trong tình huống không có dịch.
Và biên chế số lượng người và công việc cho tình huống không có dịch. Các công việc trong ở cái giai đoạn chưa có dịch vẫn phải làm.
Và bên cạnh đó thì phải thực hiện toàn bộ cái nghiệp vụ chống dịch là một khối lượng dân việc rất là lớn, nhưng mà không hề có thay đổi về biên chế.
Vâng, thưa quý vị khán giả, những nỗ lực và khó khăn vất vả của đội ngũ y bác sĩ, nhân viên y tế trong suốt thời gian qua rất xứng đáng được ghi nhận.
Tuy nhiên, ngành y tế vẫn còn tồn tại một số tiêu cực có liên quan trực tiếp tới công tác phòng chống dịch.
Điều đó phải thẳng thắn nhìn nhận để chúng ta có thể tìm đúng về chân lý vì sự vì dân đối với ngành y.
Vậy ngành y tế cần phải thay đổi như thế nào?
Chuyên mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay sẽ tiếp tục nội dung với sự tham gia bàn luận của giáo sư.
Anh hùng lao động Nguyễn Anh Trí, đại biểu Quốc hội khóa 15.
Cảm ơn giáo sư tiến sĩ Nguyễn Anh Trí đã tham gia chuyên mục của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng thưa ông, thì có thể nói là một năm vừa qua là một năm rất là khó khăn vất vả đối với đội ngũ ngành y tế trong cái công tác phòng chống dịch Covid-19.
Vậy thì ông có những cái suy nghĩ chia sẻ như thế nào về những cái khó khăn mà ngành y tế đã phải trải qua?
Phải nói là bằng cái sự đoàn kết, bằng sự nỗ lực, bằng sự quyết tâm cao độ của toàn ngành.
Của đội ngũ cán bộ y tế của toàn quốc của chúng ta đấy.
Nhiều lứa tuổi, nhiều thế hệ thì đã tham gia vào và nó về cơ bản là hoàn thành xuất sắc tất cả những cái công việc đó.
Và nếu đánh giá đấy thì tôi xin được đánh giá ở hai cái nhóm vấn đề.
Cái nhóm vấn đề thứ nhất đó là tinh thần, thái độ, rồi trách nhiệm cán bộ y tế Việt Nam.
Trong năm 2021 thì có thể nói là đạt đến đỉnh cao.
Cho đến bây giờ chúng ta vẫn phải nói thẳng là còn rất cảm động.
Một lực lượng, một đội ngũ cán bộ y tế rất đông đã được điều động, đã được động viên để đến những cái cơ sở gọi là để mà dập dịch này.
Với một cái điều kiện khó khăn, điều kiện gấp rút, điều kiện phải xa nhà.
Còn cái việc thứ hai, cái khía cạnh thứ hai về mặt chuyên môn ấy,
Thì tôi đánh giá thế này này.
Phải nói cán bộ y tế của chúng ta, ngành y tế Việt Nam nói chung ấy, là đã tiếp cận với những cái phác đồ về chẩn đoán và điều trị tốt nhất của thế giới.
Trong cái việc chống dịch ấy. Nhưng bên cạnh đó còn cộng thêm những cái sáng tạo, những cái linh hoạt của chính cái y tế Việt Nam.
Bên cạnh những đóng góp thì có thể nói là năm vừa qua cũng là một năm mà có rất nhiều những tiêu cực đối với ngành y tế.
Vậy thì giáo sư.
Có cái nhìn nhận cũng như là quan điểm như thế nào về sự việc vừa qua?
Sai sót đến đâu, rồi cái hậu quả như thế nào thì chúng ta đang chờ các cái cơ quan pháp luật vào cuộc và người ta sẽ tìm hiểu và xử lý.
Còn riêng cá nhân tôi ấy, thì tôi có nhận xét như thế này.
Để xảy ra những cái sai sót đó, những cái sai sót đó là hết sức nghiêm trọng.
Ví dụ như đặc biệt là cái vụ Việt Á.
Tôi rất mong muốn các cơ quan pháp luật sẽ xem xét những vấn đề này, thấu lý đạt tình và xử lý cho nó thích đáng, đúng người, đúng tội.
Việc xử lý những cái tiêu cực đấy cũng trở thành cái nguồn động viên cho những người cán bộ y tế chân chính được tiếp tục làm việc trong cái sự yên tâm.
Rồi là trong cái niềm tự hào của một cái người cán bộ y tế chân chính phục vụ nhân dân.
Nên chăng là ngành y tế cần phải thẳng thắn nhìn nhận vào những tiêu cực để thay đổi, phải không thưa giáo sư?
Bộ Y tế, đặc biệt là những cái hệ thống quản lý đấy, từ trên lãnh đạo bộ về đến cái cấp sở ngành, rồi cấp bệnh viện, thậm chí về đến từng khoa phòng.
Thì phải nhìn nhận lại, phải xem xét lại và để sửa đổi.
Cái gì chưa hoàn thiện thì phải hoàn thiện hơn, cái gì chưa tốt thì phải tìm cách là chấm dứt và thay đổi.
Còn những cái gì vướng mắc do luật pháp này, do chuyện nọ chuyện kia, thì bây giờ đã có nghị quyết 30 của Quốc hội và vừa rồi có cái nghị quyết 12 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Thì phải sử dụng tất cả những cái cơ sở đó.
Để mà thay đổi, để nó phù hợp hơn, rồi có các cái cơ chế nữa để triển khai cái công việc khám chữa bệnh và chống dịch tốt hơn cho nhân dân.
Thời điểm này thì cũng đã cận Tết Nguyên đán rồi và đội ngũ bác sĩ, nhân viên y tế thì vừa phải lo trực Tết vừa phải lo chống dịch.
Giáo sư có nghĩ rằng cần phải có cái sự quan tâm động viên cũng như là cái cơ chế chính sách tốt hơn đối với ngành y hay không?
Cộng đồng, rồi là Đảng và Nhà nước phải tiếp tục tin tưởng, động viên đội ngũ cán bộ y tế của chúng tôi.
Có được niềm tin, có được cái sự hào hứng tiếp tục những cái đảm đương những cái công việc rất nặng nề trong năm.
rất mong nhân dân
2022.
Với những đóng góp của ngành y tế trong thời gian vừa qua, với những đóng góp nỗ lực của ngành y tế như vậy.
Thì phải chăng các ban ngành cũng như là người dân cần có sự chia sẻ, động viên và thấu hiểu đối với đội ngũ bác sĩ, nhân viên y tế ạ?
Tôi nghĩ rằng Đảng, nhà nước, rồi là nhân dân, cộng đồng cần phải giúp cho ngành y tế một số việc.
Cái việc thứ nhất ấy, đó là sự chia sẻ, sự động viên.
Sự thấu hiểu về tất cả các hoạt động của cán bộ y tế.
Việc gì sai thì sai, và sai phải xử lý.
Nhưng còn việc gì họ đúng, họ thành tích thì phải ghi nhận.
Về tất cả những cái đóng góp của ngành y tế.
Và cái mảng này là lớn lắm.
Còn cái thứ hai nữa là tất cả những cái chế độ chính sách.
Thậm chí kể cả quyền lợi của cán bộ y tế.
Thì phải được giải quyết cho thỏa đáng.
Tôi có thể lấy ví dụ, tôi có thể nêu ra những vấn đề cụ thể như sau.
Cái thứ nhất là các cái chế độ lương rồi là thưởng vân vân của cán bộ y tế.
Nhất là y tế cơ sở.
Xin cảm ơn những chia sẻ rất là sâu sắc và ý nghĩa của giáo sư Nguyễn Anh Trí ạ.
Vâng thưa quý vị, với những gì mà chúng tôi vừa truyền tải thì hy vọng người dân cũng như các ban ngành sẽ thực sự thấu hiểu.
Và chia sẻ với đội ngũ nhân viên y tế.
Bên cạnh đó thì những chính sách y tế sớm được tháo gỡ để bác sĩ, nhân viên y tế được toàn tâm, toàn lực chăm sóc cho người bệnh.
Và trong mục vấn đề và chính sách ngày mai thì chúng tôi sẽ bàn về vấn đề trong dịp Tết ăn uống rượu bia nhiều.
Nên người dân hay sử dụng các loại thuốc.
Vậy thì sử dụng như thế nào cho đúng, cho hiệu quả là câu hỏi cần phải có lời giải đáp.
Xin mời quý vị cùng đón xem.
Còn bây giờ sẽ là một vài chính sách sẽ có hiệu lực trong tháng 2 này.
Điều chỉnh tiền lương tháng đã đóng bảo hiểm xã hội.
Đây là nội dung tại thông tư số 36/2021 TT-BLD TBXH ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Quy định mức điều chỉnh tiền lương và thu nhập tháng đã đóng bảo hiểm xã hội.
Theo đó, tiền lương tháng đóng bảo hiểm xã hội sau điều chỉnh của từng năm bằng tổng tiền lương tháng đóng bảo hiểm xã hội của từng năm.
Nhân với mức điều chỉnh tiền lương đã đóng bảo hiểm xã hội của năm tương ứng.
Tăng thời gian làm thêm tối đa với lao động thời vụ.
Theo thông tư số 182021 tt BLD TBXH có hiệu lực từ ngày 1 tháng 2 năm 2022.
Thời gian làm việc, làm thêm tối đa của người làm công việc thời vụ, công việc gia công theo đơn đặt hàng tăng 12 giờ một tuần và 8 giờ một tháng.
Tăng mức hỗ trợ cho người lao động từ quỹ hỗ trợ việc làm ngoài nước.
Có hiệu lực từ ngày 21 tháng 2 năm 2022.
Quyết định số 402021 QĐ-TTg tăng mức hỗ trợ cho người lao động đang làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng lao động từ quỹ hỗ trợ việc làm ngoài nước đơn cử.
Mức trần thù lao theo hợp đồng môi giới xuất khẩu lao động.
Đây là nội dung tại thông tư 21 2021 tt BLDTBXH hướng dẫn luật người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng.
Cụ thể, mức trần thù lao theo hợp đồng môi giới theo thỏa thuận giữa doanh nghiệp dịch vụ với tổ chức cá nhân trung gian.
Nhưng không được vượt quá 0,5 tháng tiền lương theo hợp đồng của người lao động cho mỗi 12 tháng làm việc.
Theo xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý sẽ có trong mục điểm báo ngay sau đây.
Thưa quý vị, báo Công an Nhân dân thông tin liên quan đến dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở.
Bộ Công an cho biết đã nghiên cứu kế thừa các quy định của pháp luật hiện hành.
Được thực tế kiểm nghiệm đánh giá là phù hợp, có giá trị để quy định đối với lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở.
Thông tin cũng khẳng định luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Sẽ đảm bảo không làm tăng biên chế, không làm tăng chi ngân sách nhà nước, không trồng chéo, không mâu thuẫn với các văn bản luật khác.
Và cũng trên báo Công an Nhân dân thông tin là Bộ Y tế vừa ban hành kế hoạch tiêm chủng mùa xuân.
Đây cũng là chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng chống COVID-19 xuyên Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022.
Theo đó, thời gian diễn ra chiến dịch từ ngày 29 tháng 1 đến ngày 28 tháng 2.
Với mục tiêu đảm bảo người dân đủ điều kiện được tiêm chủng trong thời gian Tết Nguyên đán.
Đối tượng triển khai trong chiến dịch này là toàn bộ trẻ em và người lớn có chỉ định và đến thời gian được tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Còn trên báo Lao động thông tin, Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa yêu cầu 63 tỉnh thành phố xây dựng kế hoạch lộ trình cụ thể.
Để đón học sinh sinh viên đi học trước ngày 14 tháng 2 năm 2020.
Các địa phương trong cả nước đang gấp rút xây dựng phương án diễn tập xử lý các tình huống.
Để đón học sinh trở lại trường an toàn ngay sau Tết Nguyên đán.
Thông tin cho biết, theo số liệu thống kê cập nhật trên hệ thống đến ngày 15 tháng 1 năm 2022.
Số học sinh từ 12 tới 17 tuổi được tiêm vaccine mũi 1 đạt 90%, mũi 2 đạt 72%.
Số cán bộ giáo viên nhân viên được tiêm vaccine mũi 2 đạt 82.
Đây được xem là cơ sở khoa học để các địa phương mở cửa đón học sinh đi học trực tiếp trở lại.
Sau thời gian dài học trực tuyến.
Dưới góc độ là chuyên gia về nhi khoa và y tế.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Minh Điển, Giám đốc Bệnh viện Nhi Trung ương.
Cũng cho rằng thời điểm này các địa phương hoàn toàn có thể cho trẻ từ 12 tới 18 tuổi đến trường.
Việc này không thể chỉ hoãn thêm.
Còn trên báo Tuổi Trẻ thông tin, Tổng cục Đường bộ trong thông báo phát ra vào chiều ngày 26 tháng 1.
Về việc hàng trăm xe dán thẻ thu phí tự động bị lỗi tại các trạm thu phí.
Thuộc tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ Ninh Bình và Hà Nội Hải Phòng là do lỗi.
Tổng cục Đường bộ cho biết theo báo cáo của các nhà cung cấp dịch vụ thu phí tự động không dừng etc.
Từ 9 h 15 đến 11 h 45 phút ngày 22 tháng 1.
Đã có hơn 350 ô tô dán thẻ thu phí tự động gặp lỗi tại các trạm thu phí.
Thuộc tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ Ninh Bình, cao tốc Hà Nội Hải Phòng và cả cao tốc Hà Nội Bắc Giang.
Các xe bị lỗi bao gồm cả xe dán thẻ epass của Công ty Cổ phần Giao thông số Việt Nam.
và thẻ vdtc của công ty cổ phần giao thông số việt nam vdtc
Của công ty trách nhiệm hiệu hạn thu phí tự động vetc.
Sau sự cố, VETC đã phối hợp với VDTC, các nhà đầu tư các tuyến cao tốc để xác định nguyên nhân và đưa ra giải pháp khắc phục.
Sau 15 phút, sự cố đã được khắc phục hoàn toàn, các xe sử dụng dịch vụ ETC đã lưu thông qua trạm thu phí bình thường.
Vâng, và thưa quý vị, tiếp ngay sau đây mời quý vị cùng điểm lại một số nội dung nổi bật đã phát trong chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Với hơn 10 tiết mục nghệ thuật đặc sắc thuộc các thể loại ca múa được dàn dựng công phu theo phong cách âm nhạc, ngôn ngữ nghệ thuật dân gian hiện đại.
Xen lẫn với những phóng sự, những câu chuyện kể đầy cảm động của các vị khách mời.
Chương trình nghệ thuật đặc biệt Giữ trọn niềm tin đã tái hiện sinh động chặng đường 92 năm đấu tranh xây dựng và phát triển vẻ vang của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Thời gian qua.
Bác sĩ, nhân viên y tế đã phải đối mặt với biết bao khó khăn vất vả, chịu áp lực lớn cả về vật chất và tinh thần do những diễn biến phức tạp của COVID-19 gây ra.
Thế nhưng vượt qua tất cả, lực lượng y bác sĩ cả nước đã và đang nỗ lực từng ngày để có thể vừa đáp ứng tốt nhất nhu cầu khám chữa bệnh cho nhân dân.
Vừa thực hiện quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch bệnh trong tình hình mới.
Theo quy định mới ban hành, một số mức hỗ trợ người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng phải về nước trước thời hạn do gặp rủi ro.
Tăng so với trước đó.
Để những cái Tết xa nhà xa quê trở nên ý nghĩa hơn, cộng đồng người Việt ở nhiều nơi trên thế giới vẫn giữ phong tục gói bánh chưng truyền thống.
Chính hoạt động đầm ấm, tình nghĩa này giúp nét văn hóa cổ truyền của người Việt Nam luôn được lưu giữ và duy trì.
Khi đang vận chuyển 9 kg ma túy bị lực lượng chức năng Hà Tĩnh vây bắt, Phạm Văn Tặng, chú xã Sơn Giang, huyện Hương Sơn đã lao xe máy vào đội hình tác chiến với tốc độ cao.
Nhằm thoát thân.
Nhưng đã bị các trinh sát khống chế bắt giữ.
Ba người phụ nữ cầm đầu đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề qua mạng.
với số tiền đánh bạc lên đến gần hai trăm linh tỷ đồng